Toàn ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn đã đẩy mạnh xây dựng các chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn và đến nay cả nước đã có hơn 1.600 chuỗi.
Chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn tập trung ở các đô thị lớn, tổ chức sản xuất theo hướng tập trung, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Áp dụng các hệ thống quản lý chất lượng tiên tiến, tăng cường sử dụng vật tư nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Đến nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã xây dựng và phát triển mô hình chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn.
Với trên 1.600 chuỗi, hơn 2.000 sản phẩm và gần 3.000 địa điểm bán sản phẩm đã kiểm soát theo chuỗi.
Trong số này có sự tham gia của khoảng 100 hợp tác xã, 250 công ty và một số tập đoàn lớn.